Tình hình chiến sự tại dải Gaza vẫn diễn biến phức tạp, bất chấp việc các khoảng ngừng bắn nhân đạo đã được mở một vài tiếng đồng hồ trong ngày.
Theo Liên Hợp Quốc, một cơ sở của tổ chức này tại dải Gaza đã bị trúng đạn pháo, khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Cơ sở này cũng là nơi trú ẩn của hàng trăm người Palestine kể từ khi xung đột bùng phát.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP thông báo vụ không kích khiến một số lượng đáng kể người thiệt mạng và bị thương.
Cơ quan này kêu gọi chấm dứt ngay lập tức cuộc xung đột gây thương vong cho dân thường này.
Những ngày gần đây, nhiều bệnh viện ở dải Gaza đã trúng đạn pháo trong các cuộc tấn công của Israel.
Cũng trong hôm nay, tòa nhà hai tầng của bệnh viện Al-Shifa lớn nhất tại dải Gaza đã bị phá hủy trong một trận không kích.
Phía Israel khẳng định không nổ súng vào bệnh viện này, dù thừa nhận có xung đột với lực lượng Hamas xung quanh bệnh viện.
Tel Aviv cho biết đã yêu cầu các bác sĩ, bệnh nhân và hàng nghìn người dân trú ẩn trong bệnh viện lập tức di rời để lực lượng này tấn công các mục tiêu Hamas được cho là đang ở bên dưới hoặc xung quanh bệnh viện.
Quân đội Israel cũng đã mở một tuyến đường và đảm bảo an toàn để người dân có thể sơ tán bằng hình thức đi bộ hoặc trên xe cứu thương từ các bệnh viện Al-Shifa, Rantisi.